Phát biểu tại họp báo với các nhà lãnh đạo châu Phi tại Kiev vào ngày hôm qua, ông Zelensky cho biết.
Tôi nhìn thấy triển vọng công việc của chúng tôi về những điểm cụ thể của công thức hòa bình.
Và chắc chắn tôi đã mời các quốc gia châu Phi tham gia hội nghị thượng đỉnh hòa bình mà chúng tôi đang chuẩn bị.
Trước đó cùng ngày, một phái đoàn gồm các nhà lãnh đạo châu Phi đã đến Kiev.
Trong khuôn khổ một sứ mệnh trung gian hòa bình giữa Nga và Ukraine.
Phát biểu với báo giới sau cuộc gặp giữa các nhà lãnh đạo châu Phi với Tổng thống Ukraine.
Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa đã kêu gọi Ukraine và Nga giảm leo thang xung đột.
Cuộc chiến này phải được giải quyết và nên có hòa bình thông qua đàm phán.
Chúng tôi cho rằng phải có sự giảm leo thang căng thẳng ở cả hai bên.
Chúng tôi đã được nghe về những cuộc tấn công bằng tên lửa.
Những hành động như vậy không giúp ích cho việc xây đắp hòa bình.
Trong khi đó, Tổng thống Zambia Hakainde Hichilema nhìn nhận.
Điều quan trọng đối với lục địa châu Phi là đóng góp cho hòa bình ở Ukraine.
Về phần mình, Tổng thống Comoros Azali Assoumani cho rằng.
Một hiệp ước hòa bình ở Ukraine cần phải được thực hiện thông qua hiến chương Liên Hợp Quốc.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky lần đầu tiên đề xuất ý tưởng.
Về một hội nghị thượng đỉnh hòa bình toàn cầu hồi tháng 11 năm ngoái.
Khi ông đưa ra một công thức hòa bình gồm 10 điểm.
Trong đó dự kiến việc Nga rút hoàn toàn quân khỏi Ukraine.
Và Kiev khẳng định đó là con đường khả thi duy nhất dẫn đến hòa bình.
Đầu tháng 6 này, giới chức Ukraine cho biết.
Nước này vẫn chưa ấn định ngày tổ chức hội nghị thượng đỉnh hòa bình.
Vì nước này đang cố gắng thu hút càng nhiều quốc gia Nam bán cầu tham dự.